Thưa quý vị, từ ngày hôm qua thì chúng ta đã cảm nhận rõ hơn cái lạnh của mùa đông miền Bắc.
Ngày hôm nay, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hình thái thời tiết khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Vẫn duy trì trời nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 16 đến 24 độ.
Trong khi đó thì do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ngày hôm nay ở Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Ở Tây Nguyên, Nam Bộ và Ninh Thuận, Bình Thuận tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa trong khoảng từ 20 đến 50 mm trong 24 giờ.
Có nơi trên 70 mm trong 24 giờ.
Trong mưa giông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.